Liên quan đến kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Cách đây vừa tròn 75 năm, lực lượng an ninh đã lập chiến công đặc biệt xuất sắc.
Khám phá tiêu diệt tổ chức phản cách mạng ở số 7 phố Ôn Như Hầu, nay là phố Nguyễn Gia Thiều, Hà Nội.
Đập tan cuộc đảo chính của Quốc dân Đảng câu kết với thực dân Pháp.
Bảo vệ an toàn chính quyền cách mạng non trẻ đang trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc.
Chiến công ngày 12 tháng 7 năm 1946 có ý nghĩa vô cùng to lớn trong lịch sử đấu tranh.
Giành độc lập dân tộc dưới sự lãnh đạo của Đảng và Bác Hồ kính yêu.
Góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân đưa nước ta thoát ra khỏi tình thế khó khăn nhất.
Đây là mốc lịch sử quan trọng đánh dấu chặng đường vẻ vang của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam.
Và ngày 12 tháng 7 năm 1946 được xác định là ngày truyền thống của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam.
Trải qua 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, bất luận trong hoàn cảnh nào.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân luôn một lòng một dạ.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, phấn đấu hết mình vì sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Hết lòng hết sức phục vụ nhân dân, vượt qua mọi khó khăn gian khổ.
Mưu trí sáng tạo, dũng cảm chiến đấu, làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.